Đối với phía nam khu vực Tây Nguyên, do ảnh hưởng của địa hình nên trời còn rét nhẹ về đêm và sáng sớm.
Với mức nhiệt phổ biến trong khoảng từ 16 đến 19 độ.
Còn các tỉnh thành Nam Bộ vào sáng sớm, mức nhiệt cũng giảm xuống chỉ còn từ 23 đến 25 độ.
Sang đến ban ngày, khu vực Tây Nguyên trời nắng ấm hơn khi mà mức nhiệt độ tăng lên ngưỡng 26 hai 29 độ.
Còn nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Nam Bộ phổ biến trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Riêng các tỉnh ven biển miền Tây trời nhiều mây hơn.
Chiều tối có thể xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển khu vực Bắc của Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, có gió đông bắc chủ yếu ở mức cấp 4, cấp 5.
Thời tiết ít mưa, tầm nhìn thoáng.
Khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp xích đạo có trục khoảng từ 4 đến 7 độ vị Bắc.
Nên trời nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Cần đề phòng lốc xoáy, gió giật mạnh có thể xảy ra, gây nguy hiểm đến hoạt động của tàu thuyền.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.